Liên quan đến vụ tàu Okim Harmony của Malaysia bị cướp biển tấn công vào ngày 11 tháng 6.
Hôm qua, Đại tá Doãn Bảo Quyết, Chính ủy Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4 cho biết.
Cơ quan này đang tiếp tục điều tra để củng cố hồ sơ xử lý vụ việc liên quan đến việc bắt giữ 8 nghi phạm cướp biển người nước ngoài.
Trước đó vào ngày 19 tháng 6, Cảnh sát biển Việt Nam phối hợp với lực lượng bộ đội biên phòng đảo Thổ Chu, huyện Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang.
Bắt giữ 8 nghi phạm cướp biển người nước ngoài.
Qua đấu tranh khai thác, nhóm đối tượng thừa nhận là thủ phạm gây ra vụ cướp tàu Okim Harmony chở 6.000 tấn xăng của Malaysia vào ngày 11 tháng 6.
Các đối tượng này đã khống chế tàu và ngày 17 tháng 6 thì bỏ trốn bằng xuồng cao tốc.
Đến ngày 19 tháng 6 thì bị các lực lượng chức năng của Việt Nam bắt giữ.
Cũng trong ngày hôm qua, lực lượng chức năng Bộ Tư lệnh Vùng Cảnh sát Biển 4 đã dựng lại hiện trường để củng cố hồ sơ xử lý vụ việc.
Một số thông tin bắt ma túy đáng chú ý.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Điện Biên ngày hôm qua vừa phá thành công chuyên án ma túy, bắt đối tượng đang có hành vi mua bán trái phép 100 g heroin.
Vào lúc 20 h 30 phút cùng ngày, khi tổ công tác ập vào nhà đối tượng Lường Văn Thương, sinh năm 1977, trú xã Thanh Nưa, huyện Điện Biên, đã phát hiện bắt quả tang đối tượng này đang có hành vi chia nhỏ ma túy ra để tiêu thụ.
Tăng vật thu giữ tại hiện trường gồm 100 g heroin, 7 viên ma túy tổng hợp, một cân tiểu ly, một điện thoại di động.
Tại cơ quan công an, bước đầu đối tượng khai nhận đã mua số ma túy trên tại khu vực biên giới với mục đích vừa sử dụng vừa bán kiếm lời.
Khi đang thực hiện hành vi phạm tội thì bị lực lượng chức năng bắt giữ. Hiện chuyên án đang được cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Điện Biên đấu tranh mở rộng.
Công an thành phố Hải Dương cho biết vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can Vũ Mạnh Tuấn, sinh năm 1970, ở 11 Tô Hiệu, phường Quang Trung, thành phố Hải Dương về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Trước đó vào ngày 19 tháng 6, tại khu vực trước cửa nhà số 155 Chi Lăng, phường Nguyễn Trãi, thành phố Hải Dương, qua công tác trinh sát, tổ công tác thuộc đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Hải Dương đã bắt quả tang Vũ Mạnh Tuấn có hành vi cất giấu trái phép chất ma túy.
Khám xét trong người Tuấn, cơ quan công an thu được một gói ma túy có trọng lượng 0,399 gam heroin với mục đích sử dụng cho bản thân. Được biết Tuấn là đối tượng nghiện ma túy và đã có một tiền án về tội giết người.
Liên quan đến công tác truy nã tội phạm, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu vừa bắt khẩn cấp đối tượng Trần Hữu Tài, sinh năm 1985, trú xã Vĩnh Mỹ A, huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu, theo quyết định truy nã số 05 ngày 5 tháng 3 năm 2014 của cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hòa Bình, tỉnh Bạc Liêu.
Trước đó anh Phan Việt Trí chú ấp Do Thới, xã Vĩnh Mỹ A đi nhậu cùng đối tượng Trần Hữu Tài tại nhà người quen.
Lợi dụng lúc anh Trí say.
Đối tượng Tài đã lấy trộm chìa khóa.
Sau đó điều khiển xe máy của anh Trí đem đi bán để lấy tiền tiêu xài và bỏ trốn khỏi địa phương cho đến khi bị bắt giữ.
Việc các đối tượng truy nã lẩn trốn ngoài vòng pháp luật là điều đặc biệt nguy hiểm.
Bởi đối tượng không những chưa trả giá cho hành vi vi phạm pháp luật của mình.
Mà còn có thể tiếp tục gây ra những hành vi phạm pháp luật khác.
Truy bắt đối tượng truy nã là nhiệm vụ nặng nề và đầy thách thức đối với lực lượng chức năng.
Nhưng cũng là giải pháp quan trọng để bảo vệ an ninh trật tự của đất nước.
Ghi nhận về một số hoạt động truy bắt tội phạm truy nã trong 10 năm gần đây của lực lượng công an vùng cao nguyên tỉnh Đắk Lắk.
Địa bàn tỉnh Đắk Lắk hội đủ nhiều yếu tố có tính chất đặc thù, phức tạp của vùng Tây Nguyên.
Ở đây diện tích rộng, địa hình phức tạp, có nhiều rừng rẫy vắng và có đường biên giới tiếp giáp với tỉnh Mondulkiri của Campuchia.
Về tính chất, thành phần dân cư cũng rất đa dạng.
Lợi dụng những điều đó, các đối tượng.
Tội phạm truy nã từ khắp nơi trong cả nước đã trà trộn đến đây thay tên đổi họ.
Che giấu hành tung, tạo vỏ bọc nhằm trốn tránh sự truy tìm của công an các tỉnh thành phố.
Và để móc nối với một số đối tượng hình sự ở Đắk Lắk tiếp tục gây án. Mình có phát cái quyết định truy nã thì đối tượng nó lập tức nó suy nghĩ.